Thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Và các đồng chí lãnh đạo Trung Quốc, nêu đậm về ý nghĩa của quan hệ láng giềng hữu nghị.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Bày tỏ trân trọng sự giúp đỡ của nhân dân Trung Quốc đối với sự nghiệp cách mạng.
Và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước của Việt Nam.
Khẳng định sự coi trọng cao độ và ưu tiên hàng đầu của Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Chúc mừng những thành tựu mà Trung Quốc đạt được trong những năm qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình làm hạt nhân.
Trung Quốc chắc chắn sẽ thực hiện thắng lợi các mục tiêu mà Đại hội 20 đề ra.
Việt Nam luôn ủng hộ nước Trung Quốc xã hội chủ nghĩa phát triển lớn mạnh.
Phát huy vai trò ngày càng quan trọng đối với hòa bình, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những tiến triển rất tích cực trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Đặc biệt là những thành quả nổi bật trong 15 năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Ghi nhận kết quả quan trọng của phiên họp lần thứ 15 Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị hai bên, đặc biệt là các cơ quan đối ngoại, ngoại giao của hai đảng, hai nước.
Phát huy vai trò đầu mối trong thúc đẩy toàn diện quan hệ trên các lĩnh vực.
Trọng điểm là tăng cường giao lưu tiếp xúc cấp cao nhằm tạo định hướng chiến lược cho quan hệ song phương.
Tạo không khí thuận lợi cho tổng thể quan hệ hai đảng hai nước vốn không ngừng phát triển tốt đẹp.
Đồng chí Vương Nghị chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Vương Nghị bày tỏ nhất trí cao và tiếp thu các ý kiến định hướng quan trọng.
có ý nghĩa chiến lược của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tiếp tục đẩy mạnh.
Và làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai đảng hai nước.
Chúc mừng những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử mà Việt Nam đạt được qua gần 40 năm đổi mới.
Và từ sau Đại hội 13 đến nay.
Đồng chí Vương Nghị bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, Việt Nam nhất định sẽ thực hiện thành công mục tiêu phát triển.
Đến năm 2030 và năm 2045 do Đại hội 13 đề ra. Đồng chí Vương Nghị đã thông tin về những nhận thức.
Và kết quả quan trọng mà hai bên đã đạt được tại phiên họp lần thứ 15.
Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh dưới sự chỉ đạo và định hướng của hai tổng bí thư hai đảng.
Các ngành các cấp của hai bên sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác thực chất, hiệu quả trên các lĩnh vực.
Tăng cường tin cậy chính trị, không ngừng làm phong phú nội hàm quan hệ láng giềng hữu nghị.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời gian tới.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tiếp đồng chí Vương Nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Nhân dịp đồng chí sang thăm Việt Nam tổ chức phiên họp lần thứ 15.
Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định Việt Nam Trung Quốc là láng giềng gần gũi, quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Mao Trạch Đông, các nhà lãnh đạo tiền bối giữa hai nước dày công vun đắp.
Là tài sản chung vô giá của hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi quan hệ với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Ưu tiên hàng đầu trong tổng thể chính sách đối ngoại độc lập tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Đồng chí Vương Nghị khẳng định Trung Quốc coi trọng quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Luôn coi đây là phương hướng ưu tiên trong tổng thể chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Luôn ủng hộ Việt Nam thực hiện thành công công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tiến tới hiện thực hóa tầm nhìn.
Mục tiêu khát vọng phát triển mà Đại hội 13 Đảng Cộng sản Việt Nam đã xác định.
Để mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc sâu sắc hơn trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đề nghị hai bên tăng cường và làm tốt các hoạt động giao lưu tiếp xúc cấp cao.
Triển khai hiệu quả các chương trình hợp tác, tăng cường giao lưu nhân dân.
Củng cố nền tảng xã hội tốt đẹp của quan hệ hai nước.
Về vấn đề Biển Đông, trên tinh thần thẳng thắn và xây dựng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đề nghị hai bên thực hiện tốt nhận thức chung cấp cao.
Kiểm soát và giải quyết tốt hơn bất đồng trên biển, đặt mình vào vị trí của nhau.
Tôn trọng lợi ích chính đáng hợp pháp của nhau.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Cùng xây dựng Biển Đông trở thành vùng biển hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đồng chí Vương Nghị khẳng định phía Trung Quốc sẽ nỗ lực thực hiện tốt nhận thức chung cấp cao.
Giữa lãnh đạo hai đảng hai nước, triển khai tốt các biện pháp hợp tác cụ thể.
Được hai bên xác định tại phiên họp lần thứ 15 Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương.
Thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực giữa hai nước.
Kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng trên biển, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt.
Không ngừng phát triển lành mạnh, ổn định, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Hôm nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang cùng Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Vương Nghị.
Đồng chủ trì phiên họp lần thứ 15 Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
phó thủ tướng trần lưu quang đề nghị hai bên phối hợp nâng cao hiệu suất thông quan hàng hóa
Niên đại toàn quốc, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Trung Quốc, tiếp tục áp dụng các biện pháp hiệu quả thực chất để thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư phát triển bền vững lành mạnh. Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị hai bên phối hợp nâng cao hiệu suất thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu, lối mở, đẩy nhanh kết nối hạ tầng giao thông, nhất là đường sắt giữa hai bên.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội khu vực biên giới hai nước.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nhấn mạnh hai bên cần kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng.
Tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế.
nhất là công ước của liên hợp quốc về luật biển unclos một nghìn chín trăm tám mươi hai
Cùng các nước ASEAN thúc đẩy đàm phán, sớm đạt văn bản COC thực chất, hiệu lực hiệu quả.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS 1982, góp phần duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông và trong khu vực.
Cũng trong chiều nay tại nhà khách Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Đã đón và hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Hai bên đi sâu trao đổi và xác định một số trọng tâm công tác trong thời gian tới.
Tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao và các cấp, triển khai hiệu quả các cơ chế giao lưu.
Hợp tác giữa hai đảng, Quốc hội và nhân dân đại toàn quốc.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Trung Quốc, phát huy vai trò quan trọng của hai bộ ngoại giao.
Trong việc điều phối thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác, triển khai tốt các cơ chế giao lưu quốc phòng an ninh, thực thi pháp luật.
Hôm nay, Bộ Công an phối hợp cùng Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức Hội thảo quốc gia.
Giữ vững lòng dân và xây dựng thế trận lòng dân trong bảo vệ Tổ quốc từ lịch sử đến hiện tại và bài học kinh nghiệm.
Chủ trì hội thảo có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thế trận lòng dân được củng cố tăng cường, tạo ra sung lực mới, sức mạnh tổng hợp để bảo vệ Tổ quốc.
Nhờ có chủ trương đúng đắn, sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát kịp thời, sự quán triệt thực hiện sâu sắc của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương.
Thế trận lòng dân trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa được xây dựng, củng cố vững chắc.
Đó cũng chính là sự hiện thực hóa mục tiêu bảo vệ Tổ quốc trong thời bình mà không phải tiến hành chiến tranh, là thượng sách để giữ nước từ khi chưa nguy.
Thời gian tới, cần quan tâm tăng cường vai trò nòng cốt tiên phong của quân đội nhân dân, công an nhân dân.
Để xây dựng thế trận lòng dân ở mọi vùng miền Tổ quốc, đặc biệt ở những vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo và trong đồng bào ở nước ngoài.
Đẩy mạnh đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái của các thế lực thù địch, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng về chủ trương xây dựng thế trận lòng dân trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tăng cường xây dựng, củng cố chính trị cơ sở trong sạch vững mạnh theo hướng gần dân, không ngừng chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, chủ trì Hội nghị Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thường vụ Quân ủy Trung ương đã xem xét cho ý kiến về kiểm điểm kết quả lãnh đạo, chỉ đạo năm 2023 của tập thể Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thực hiện tự phê bình, phê bình năm 2023 đối với các đồng chí thường vụ Quân ủy Trung ương trong quân đội và các ủy viên Quân ủy Trung ương là Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Xem xét thông qua báo cáo kết quả phong trào thi đua quyết thắng năm 2023, phương hướng năm 2024.
Đại tướng Phan Văn Giang yêu cầu các cơ quan tiếp thu tối đa những ý kiến đóng góp tại hội nghị để tiếp tục bổ sung, hoàn chỉnh các dự thảo báo cáo để trình Quân ủy Trung ương.
Trong đó tập trung làm rõ các kết quả trong lãnh đạo, chỉ đạo toàn quân thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2023.
Khắc phục những khâu yếu mặt yếu, thực hiện tốt, đồng bộ, hiệu quả việc điều chỉnh tổ chức lực lượng trong quân đội.
Phương hướng năm 2024 cần làm tốt phương châm lấy cái đẹp dẹp cái xấu, làm rõ các nguyên nhân, đề ra các chủ trương, giải pháp phù hợp trong triển khai tổ chức các phong trào.
Đánh giá kết quả thi đua quyết thắng theo quy chế trách nhiệm, chất lượng hoàn thành nhiệm vụ của các tập thể cá nhân.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan về đề án chủ trương đầu tư đường sắt cao tốc trục Bắc Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng 3 kịch bản phương án về đầu tư đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam.
Tại đề án chủ trương đầu tư đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất 3 phương án, gồm: 1 là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm.
tốc độ 350 km một giờ.
Khai thác riêng tàu khách và nâng cấp tuyến đường sắt Bắc Nam hiện hữu để vận tải hàng hóa.
Là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm, tốc độ 250 km một giờ, kết hợp cả tàu hàng và tàu khách.
Là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm, tốc độ 350 km một giờ, khai thác tàu khách và có thể vận tải hàng hóa khi xuất hiện nhu cầu.
Đồng thời nâng cấp tuyến đường sắt Bắc Nam hiện hữu để vận tải hàng hóa.
Cho ý kiến vào ba phương án này, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho rằng.
Nếu giải phóng đường sắt Bắc Nam hiện hữu khỏi chức năng chở khách để tập trung vận tải hàng hóa.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu vận tải khối lượng hàng hóa lớn, giảm chi phí logistics đang rất cao ở Việt Nam.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đánh giá tác động hiệu quả tổng thể đối với nền kinh tế trong các phương án trên.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng đề nghị cần có chiến lược về nhân lực, hình thành bộ máy, quản trị hạ tầng.
Để chuẩn bị khi Việt Nam phát triển đường sắt tốc độ cao.
Chiều ngày 1 tháng 12 tại trụ sở Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Công an đã có buổi làm việc đoàn đại biểu Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cho biết, Bộ Công an của Việt Nam và Trung Quốc đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng.
Trong triển khai hợp tác, bảo đảm an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Góp phần củng cố tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác an ninh quốc phòng.
Đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Quán triệt triển khai hiệu quả nội dung bản ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác đã ký giữa Bộ Công an hai nước.
Đồng chí Dương Xuân Lôi, Phó Tổng thư ký Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đề nghị trong thời gian tới, hai bên tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực an toàn thông tin mạng.
Chống các hoạt động tội phạm trên không gian mạng, chống chiến lược diễn biến hòa bình, cách mạng màu.
và âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch chống lừa đảo xuyên quốc gia.
Việc hợp tác hiệu quả sẽ góp phần tiếp tục thúc đẩy và làm sâu sắc quan hệ giữa Việt Nam Trung Quốc.
Để xử lý khối lượng rác thải khổng lồ phát sinh mỗi ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã rầm rộ khởi công nhiều nhà máy đốt rác phát điện bằng công nghệ hiện đại.
Tuy nhiên qua nhiều năm vẫn chưa thể đi vào vận hành.
Việc xử lý rác lại quay về phương pháp cũ là chôn lấp, kéo theo nhiều hệ lụy ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Năm 2019, tại khu xử lý chất thải rắn Tây Bắc thuộc huyện Củ Chi.
Hai dự án nhà máy đốt rác phát điện có vốn đầu tư hàng nghìn tỷ đồng của công ty cổ phần Vietstar.
Và công ty Tâm Sinh Nghĩa rầm rộ khởi công.
Công nghệ xử lý rác được quảng bá hiện đại, khép kín và thời gian thi công hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi.
Giúp thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu chỉ còn 50% rác thải phải xử lý chôn lấp.
Tuy nhiên, đã 5 năm trôi qua.
Những kỳ vọng tốt đẹp về công nghệ xử lý rác hiện đại chỉ đọng lại sự thất vọng.
Rác vẫn tập kết về nhưng được xử lý chủ yếu bằng phương pháp cũ là trôn lấp.
Hàng chục hộ dân sống cạnh khu xử lý rác lại ca thán về những hệ lụy do bãi rác lộ thiên gây ra. Đây cách bãi rác.